Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube của báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, tiếp tục những diễn biến mới nhất về vụ việc của bà Nguyễn Phương Hằng bị khởi tố.
Theo bài viết trên báo VTC News, Công an tp Hồ Chí Minh cho hay, trong quá trình điều tra, bị can Nguyễn Phương Hằng đã không hợp tác.
Coi thường pháp luật, lợi dụng mạng xã hội để nhục mạ người khác.
Ngày 24 tháng 3, Công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam Nguyễn Phương Hằng.
Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam.
Nguyễn Phương Hằng bị khởi tố về hành vi lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích của cá nhân.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh thụ lý điều tra vụ lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo quy định tại Điều 331 Bộ Luật Hình sự, xảy ra tại Thành phố Hồ Chí Minh do Nguyễn Phương Hằng thực hiện.
Công an tp hcm nhận định Nguyễn Phương Hằng đã lợi dụng sức ảnh hưởng của bản thân.
Sử dụng chức năng của mạng xã hội trên internet, tổ chức nhiều buổi phát trực tiếp.
Có nội dung thông tin không kiểm chứng liên quan đến đời tư của người khác.
Trong đó đã sử dụng những ngôn từ mang tính chất nhục mạ, xúc phạm danh dự và nhân phẩm của người khác.
Quá trình điều tra, Nguyễn Phương Hằng không hợp tác, coi thường pháp luật.
Nhiều lần tổ chức tập trung nhiều người đến nhà riêng của các cá nhân có mâu thuẫn.
Gây mất an ninh trật tự tại địa bàn tp hcm và các địa phương khác.
19 h ngày 24 tháng 3, một trong số nhà riêng của bà Nguyễn Phương Hằng.
Tại số 6 Nguyễn Thông, quận 3, tp Hcm đóng cửa im lìm.
Trước nhà bà Nguyễn Phương Hằng đã xuất hiện hàng chục youtuber.
Người dân hiếu kỳ khiến lực lượng công an phải ra sức giải tán.
Đến 20 giờ, hơn 100 mét đường Nguyễn Thông trước cửa biệt thự Hằng Hữu đã bị phong tỏa tạm thời.
Hiện Công an tp Hồ Chí Minh đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Ngay sau khi thông tin bắt tạm giam bà Phương Hằng được công bố.
Có rất nhiều nghệ sĩ từng bị bà Phương Hằng đưa tin chưa kiểm chứng trên mạng xã hội.
Đã bày tỏ trạng thái cảm xúc trên trang cá nhân.
Nữ ca sĩ Vy Oanh chia sẻ bài viết có nội dung bà Phương Hằng bị khởi tố và viết.
Em xe trước cái vì đang kẹt cho con ngủ các bác ạ. Để mọi người gọi em cháy máy, nổ inbox.
Rồi ngày đó cũng đã tới.
Vy Oanh từ trước đến nay vẫn luôn trấn an mọi người tin tưởng vào pháp luật Việt Nam.
Và cái thiện sẽ luôn chiến thắng cái ác.
Những tổn thương vu khống của Vi Oanh và gia đình.
Cũng như các bị hại khác phải gánh chịu đã được cơ quan chức năng có biện pháp ngăn chặn và bù đắp.
Nam ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng cũng đã chia sẻ một bữa tiệc ăn mừng có rất nhiều người và tâm sự.
Banh Facebook tôi rồi, toàn là tin nhắn yêu cầu bài hát ăn mừng.
Phận làm ca sĩ, sao dám mặc áo qua khỏi đầu.
Nhất là với cả hàng triệu ông bà chủ đã trả lương cho Hưng suốt 24 năm qua.
Vâng, tối nay Hưng sẽ hát nha.
Ca sĩ Mỹ Lệ cũng đăng đàn.
Không lẽ tối nay đi bão ăn mừng ngày thiên hạ Thái Bình ư?
Tin vui nhất trong năm, mong rằng từ nay sẽ không còn tiếng bom đạn nổ bên tai.
Vậy trước khi nữ CEO Đại Nam bị bắt, những nghệ sĩ nào đã vào tầm ngắm của bà Nguyễn Phương Hằng?
Theo báo Lao động, trước khi bị công an tp Hồ Chí Minh bắt tạm giam.
Bà Nguyễn Phương Hằng đã liên tục lên livestream tố cáo các nghệ sĩ như Hoài Linh, Đàm Vĩnh Hưng, Trấn Thành, Thủy Tiên ăn chặn tiền từ thiện.
Ban đầu bà Phương Hằng cho rằng nghệ sĩ Hoài Linh và ông Võ Hoàng Yên có mối quan hệ thân thiết.
Và yêu cầu nam nghệ sĩ phải lên tiếng về chuyện chữa bệnh của ông Yên.
Xuyên suốt khoảng thời gian đó, Hoài Linh đã chọn cách im lặng.
Mãi cho đến khi bà Phương Hằng lên tiếng về việc nam danh hài ngâm hơn 14 tỷ đồng tiền từ thiện.
Hoài Linh mới lên tiếng nhận lỗi về phía mình và nói rõ lý do chậm trễ.
Sau đó giải ngân 15,2 tỷ đồng chỉ trong chưa đầy một tuần lễ.
Sau Hoài Linh, bà Phương Hằng tiếp tục lôi nhiều nghệ sĩ khác vào cuộc.
Vợ chồng Thủy Tiên Công Vinh cũng bị bà Phương Hằng nhắc tới nhiều nhất qua các buổi phát sóng trực tiếp.
Cho rằng họ ăn chặn tiền từ thiện.
Cụ thể, bà liên tục nằm mơ, nói số tiền Thủy Tiên quyên góp được là hơn 320 tỷ đồng.
Chứ không phải là 177 tỷ đồng như công bố trước đó.
Vào chiều 4 tháng 9 năm 2021, vợ chồng nữ ca sĩ đã chính thức lên tiếng về vụ ồn ào.
Tiền từ thiện.
Cặp đôi hẹn sẽ sao kê và livestream trực tiếp tại ngân hàng.
Vào cuối tháng 8 năm 2021, mạng xã hội lại dậy sóng khi trong buổi livestream.
Bà Nguyễn Phương Hằng khẳng định đang giữ khoảng 1,9 kg giấy tờ sao kê tài khoản ngân hàng.
Của ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng với số tiền ca sĩ này đã nhận từ thiện lên đến 96 tỷ đồng.
Chứ không phải 1,8 tỷ đồng như Đàm Vĩnh Hưng từng công bố.
Bà Phương Hằng còn yêu cầu Đàm Vĩnh Hưng.
Phải công khai sao kê tiền từ thiện, nếu không sẽ nhờ pháp luật can thiệp.
Sau đó MC Trấn Thành cũng đã bị bà Phương Hằng gọi tên.
Theo đó, bà Phương Hằng cho rằng Trấn Thành mập mờ trong chuyện làm từ thiện.
Bà đặt nghi vấn. Fanpage của Trấn Thành có hơn 18 triệu theo dõi.
Không thể quyên góp số tiền chỉ có 9 tỷ đồng.
Bà còn thách đố nếu Trấn Thành sao kê sẽ cho 50 tỷ đồng.
Ngoài các nghệ sĩ kể trên.
Bà Phương Hằng còn tiếp tục tố Việt Hương, Hồng Vân, Trịnh Kim Chi.
Cũng kêu gọi từ thiện nhưng không minh bạch.
Bà còn bôi nhọ danh dự ca sĩ Vi Oanh với những ngôn từ như.
Đẻ thuê, giật chồng trên mạng xã hội.
Đầu tiên, sau một thời gian im ắng.
Nghệ sĩ Hoài Linh đã tung clip giải thích lý do anh chậm trễ giải ngân.
Theo đó, nam nghệ sĩ gửi lời xin lỗi đến các mạnh thường quân.
Bà con miền Trung và giải thích vì dịch bệnh và bệnh nặng.
Đã không thể đi từ thiện theo dự.
Nghệ sĩ Hoài Linh còn tung sao kê và sau đó xin rút khỏi.
Chương trình Thách thức danh hài giữa ồn ào.
Vào giữa tháng 9, vợ chồng Thủy Tiên có mặt tại ngân hàng.
Livestream công bố hơn 18.000 trang sao kê.
Nữ ca sĩ cũng giải thích rõ các khoản thu chi.
Giải đáp thắc mắc của cư dân mạng.
Sau đó Công Vinh tuyên bố sẽ nộp đơn kiện những cá nhân.
Có hành vi vu khống, bịa đặt, dựng chuyện về vợ chồng anh.
Trong đó có bà Phương Hằng.
về phương hành
Về phía Đàm Vĩnh Hưng, anh không công khai sao kê.
Mà tuyên bố nhờ kiểm toán vào cuộc và pháp luật can thiệp.
Sau đó ngày 5 tháng 9 năm 2021, Đàm Vĩnh Hưng đã chính thức.
Nộp đơn kiện bà Phương Hằng do có những hành vi, lời lẽ.
Mang tính xúc phạm, gây ảnh hưởng đến đời sống cá nhân.
Còn Trấn Thành, sau thời gian im lặng, anh chính thức tung.
1.000 trang sao kê chi tiết các khoản quyên góp từ thiện.
Và giải thích vì sao chuyển khoản cho mẹ Hồ Ngọc Hà, Đại Nghĩa.
Ngày 21 tháng 9 năm 2021, Công an tp Hồ Chí Minh xác nhận.
Đã tiếp nhận đơn của nhiều người tố cáo bà Nguyễn Phương Hằng.
CEO Đại Nam về các hành vi vu khống, làm nhục người khác.
Và đưa hoặc sử dụng trái phép thông tin trên mạng xã hội.
Trong số này có 5 nghệ sĩ đã gửi đơn tố cáo bà Nguyễn Phương Hằng.
Bao gồm ông Huỳnh Minh Hưng, tức ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng.
Bà Nguyễn Thị Mỹ Oanh, tức ca sĩ Vy Oanh.
Ông Võ Nguyễn Hoài Linh, nghệ sĩ ưu tú Hoài Linh.
Bà Trần Thị Thủy Tiên, ca sĩ Thủy Tiên và bà Trịnh Kim Chi.
Ngày 23 tháng 9 năm 2021, Phòng Cảnh sát Hình sự PC02 Công an tp Hồ Chí Minh.
Đã nhận được công văn của Cục Cảnh sát Hình sự C02 Bộ Công an.
Đề nghị giả soát, đánh giá tình hình hoạt động kêu gọi từ thiện.
Có dấu hiệu chiếm đoạt tài sản trên địa bàn.
Sau đó lần lượt các nghệ sĩ như Thủy Tiên, Trấn Thành, Đàm Vĩnh Hưng.
Đã được Bộ Công an mời làm việc để xác minh việc quyên góp từ thiện.
Ngoài ra, cơ quan điều tra cũng đề nghị các đơn vị liên quan.
Cung cấp các thông tin cần thiết để tiến hành xác minh việc từ thiện.
Cùng với đó, nhiều địa phương như Quảng Nam, Thừa Thiên Huế, Quảng Trị, Hà Tĩnh.
đã có báo cáo theo yêu cầu của cơ quan điều tra Bộ Công an.
Và Công an tp Hcm về việc làm từ thiện của các nghệ sĩ.
Cuối tháng 12 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm.
Đã ban hành quyết định không khởi tố vụ án hình sự.
Liên quan việc quyên góp từ thiện của nghệ sĩ Hoài Linh do không có dấu hiệu tội phạm.
Cụ thể, qua xác minh, cơ quan chức năng xác định tổng số tiền Hoài Linh quyên góp.
Cho đồng bào miền Trung bị ảnh hưởng bởi lũ lụt năm 2020 là 15,4 tỷ đồng.
Trong đó Hoài Linh đã quyên góp bằng tiền cá nhân hơn 500 triệu.
Để chung tay cứu trợ đồng bào.
Sau khi nhận được quà cứu trợ, nhiều địa phương đã có thư cảm ơn.
Vào ngày 28 tháng 12 năm 2021, Thiếu tướng Hồ Sĩ Niêm, Cục Phó Cục Cảnh sát Hình sự C02 Bộ Công an.
Đã công bố thông tin ban đầu về việc làm từ thiện của nghệ sĩ.
Theo đó, C02 xác định những nghệ sĩ có công khai tài khoản để nhận quyên góp từ thiện.
Và thông báo về việc đóng tài khoản, dừng tiếp nhận tiền.
Nhiều nghệ sĩ nhận quyền góp sau đó đã trực tiếp hoặc thông qua đại diện.
Để đến các địa phương làm từ thiện.
Điều tra từ nhiều bên, C02 nhận thấy lượng tiền đổ vào tài khoản.
Còn ít hơn số tiền đã đi ủng hộ từ thiện.
Chiều 23 tháng 1 năm 2022, Cục Cảnh sát Hình sự C02 Bộ Công an đã thông báo về kết quả từ thiện.
Của Thủy Tiên, Đàm Vĩnh Hưng, MC Trấn Thành, MC Đại Nghĩa và bà Nguyễn Thị Hương.
Huy động tiền từ thiện để cứu trợ đồng bào miền Trung bị ảnh hưởng bởi đợt lũ năm hai nghìn hai mươi.
Sau khi xác minh, C02 xác định các nghệ sĩ trên không có hành vi gian dối.
Không chiếm đoạt tiền từ thiện do người dân đóng góp, không có dấu hiệu phạm tội.
Nên không khởi tố vụ án hình sự.
Sau khi các nghệ sĩ được minh oan chuyện từ thiện, Đàm Vĩnh Hưng đã lên tiếng.
Và tuyên bố rằng sẽ không dừng lại vụ kiện cho đến khi nào những đối tượng xấu đó bị trừng phạt.
Và đền bù tất cả những tổn thất về công việc, tinh thần mà anh đã phải chịu đựng suốt thời gian qua.
Riêng Thủy Tiên, trước đó phía luật sư của cô cũng cho hay sẽ theo đuổi vụ kiện đến cùng.
Nghệ sĩ Hoài Linh cũng đã nộp đơn kiện và đang chờ giải quyết.
Mới nhất, MC Trấn Thành cũng đã gửi đơn kiện bà Phương Hằng lên Công an tp Hồ Chí Minh.
Vì vu khống anh ăn chặn tiền từ thiện.
Ca sĩ Vy Oanh cũng gửi đơn kiện lên Công an tp Hồ Chí Minh vì cho rằng bà Hằng vu khống.
Nhục mạ gia đình cô và yêu cầu bồi thường 1 tỷ đồng.
Những thông tin tiếp theo.
Về quá trình điều tra cũng như những thông tin xung quanh vụ việc này.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Nếu đây là tin tức bạn quan tâm, hãy đăng ký kênh để tiếp tục theo dõi.
Cảm ơn quý vị đã xem đến cuối video và xin hẹn gặp lại trong những tin tức tiếp theo.